Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu chương trình sáng 27 tháng 9, thật tiếc chúng tôi phải cung cấp tới quý vị một vài thông tin không được tích cực về tình hình thời tiết.
Dạ vâng, thưa chị Linh Chi và thưa quý vị khán giả.
Ngày hôm nay một phần của Bắc Bộ xuống tới Quảng Bình tiếp tục sẽ có mưa lớn, ngập úng vùng trũng thấp, đất đá vùng núi đã ngậm nước sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới hoạt động giao thông của quý vị ạ.
Không đi qua những ngầm tràn nước chảy hay là quan sát kỹ càng ở những đoạn đường trên sườn núi để phòng sạt lở là điều mà quý vị cần lưu ý.
Vâng, ở những phần còn lại của đất nước thì mưa có giảm so với ngày hôm qua.
Tuy nhiên, việc mưa nắng đan xen thì càng khiến cho muỗi mang mầm bệnh sinh sôi nhanh chóng.
Ngoài việc là giữ vệ sinh nhà cửa, mắc màn thì cha mẹ có thể bôi thêm kem chống muỗi cho trẻ khi đi học.
Và đặc biệt là gia đình nào mà sử dụng hương muỗi hay là hóa chất diệt muỗi thì chúng ta hãy nhớ rằng là tốt nhất nên đi ra ngoài và trở lại khi hương đã hết và chỉ dùng những loại đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.